Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La vừa tổ chức hội nghị chuyên đề.
Bàn giải pháp khai thác tiềm năng của các hồ thủy điện trên địa bàn tỉnh.
Tỉnh Sơn La có 3 lòng hồ thủy điện lớn gồm hồ thủy điện Sơn La, Hòa Bình và thủy điện Nậm Chiến.
Với diện tích mặt nước khoảng 21.000 hectare, trong đó liên quan đến 8 huyện, 44 xã và 87.000 hộ dân sinh sống.
Khai thác tiềm năng hồ thủy điện tỉnh Sơn La xác định ba mục tiêu chính là phát triển nuôi trồng thủy sản.
Du lịch và giao thông thủy gắn với phát triển kinh tế xã hội vùng hồ.
Hiện nay, Sơn La đang tập trung làm tốt công tác quy hoạch, đánh giá lại thực trạng vùng hồ về kinh tế.
Văn hóa, cơ chế chính sách và môi trường đầu tư.
Đây sẽ là một trong 20 chương trình kinh tế lớn thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 14 đến năm 2020.